Tại huyện Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam, do trời mưa to tiềm ẩn nguy cơ sạt lở cao và lũ quét.
Vì vậy tất cả các hoạt động như là thông tuyến giao thông, tiếp tế lương thực, tìm kiếm người mất tích đều phải tạm dừng.
Khiến cho đời sống của người dân ở hai xã Phước Thành và Phước Lộc vốn đã bị cô lập nay lại càng chồng chất khó khăn.
Sau cơn bão số 9 đã gần nửa tháng, nhưng hai xã Phước Thành và Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam vẫn bị cô lập.
Đây là hai địa phương bị thiệt hại nặng nề do lũ ống lũ quét, khiến hàng chục ngôi nhà bị xóa sổ.
9 người chết và 4 người mất tích, nhiều người lo sợ đã tìm cách xuống vùng thấp bất chấp nguy hiểm tính mạng.
Khó, nước to phải nhảy qua treo dây đồ kéo nhau đi mới được.
Sợ nhìn đá gần rớt cũng có mà phải đi từ từ, đi một người nhìn, hai người đi trước, xong người sau.
Hai ngày qua trên.
Địa bàn các xã này liên tục có mưa to, tiềm ẩn nguy cơ cao sạt lở đất, lở núi và lũ quét.
Nên các hoạt động tiếp tế lương thực, thực phẩm, dựng lại nhà tạm, tìm kiếm người mất tích phải dừng lại để tập trung di rời người dân đến nơi an toàn.

đi một người nhảy qua đeo dây đồ tìm kiếm người mất tích phải dừng lại để tập trung di rời người dân đến nơi an toàn